Thưa quý vị, ngày 10 tháng 1 năm 1947, Chủ tịch Hồ Chí Minh viết lời kêu gọi đồng bào và chiến sĩ cả nước.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Hợi 1947. Năm nay là năm kháng chiến, toàn thể đồng bào đã chuẩn bị.
Từ nay chúng ta phải chuẩn bị thêm để tiến hành cuộc trường kỳ kháng chiến.
Trong tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân ngày hôm nay, ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Mời quý vị khán giả cùng chúng tôi nhìn lại những thời khắc lịch sử này để thấy được phần nào.
Những khó khăn, gian khổ của một thời đấu tranh giành độc lập cho dân tộc, hòa bình cho non sông.

Thực dân Pháp tìm mọi cách thực hiện dã tâm xâm lược nước ta một lần nữa.
Vào cuối năm 1946, số quân Pháp có mặt ở Việt Nam đã lên tới 10 vạn.
Trước tình hình đó, tháng 12 năm 1946, Hội nghị mở rộng Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp khẩn cấp.
Ở Vạn Phúc, Hà Đông, quyết định phát động cả nước kháng chiến và chỉ ra đường lối kháng chiến lâu dài.
Đến ngày 19 tháng 12 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh chính thức kêu gọi toàn quốc kháng chiến. Hỡi đồng bào toàn quốc, chúng ta muốn hòa bình, chúng ta đã nhân nhượng, nhưng chúng ta càng nhân nhượng, thực dân Pháp càng lấn tới, vì chúng quyết tâm cướp nước ta một lần nữa. Không, chúng ta thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ. Bước sang đầu năm 1947, cũng